Ngày 20 tháng 6 tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng tổ chức hội nghị triển khai đấu tranh chống hoạt động khai thác, vận chuyển trái phép gỗ trong khu vực biên giới các tỉnh Tây Nguyên và Bình Phước.
Tham dự và chỉ đạo hội nghị có Thượng tướng Lê Chiêm, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng. Từ đầu năm 2018 đến nay, Bộ đội Biên phòng các tỉnh Tây Nguyên và Bình Phước đã phát hiện 90 vụ vi phạm lâm luật, xử lý khoảng 100 đối tượng vi phạm, thu giữ gần 870 mét khối gỗ trị giá.
thượng tướng lê chiêm ủy viên trung mương đảng thứ trưởng bộ quốc phòng
Và chỉ đạo của Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng về việc tăng cường quản lý nhập khẩu gỗ từ Lào và Campuchia, thực hiện đúng quy trình về mở cửa khẩu, lối mở biên giới và thực hiện hoạt động thương mại biên giới theo đúng quy định.